Quan trọng của Việt Nam trong APEC chính là việc đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch APEC năm 2006 với việc đăng cai tổ chức Hội nghị cấp cao APEC lần thứ 14, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Kinh tế APEC lần thứ 18, cùng hơn 100 sự kiện đưa ra triển vọng dài hạn về hướng tới mục tiêu hình thành khu vực thương mại tự do của toàn khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Như vậy có thể thấy Việt Nam có vai trò và đóng góp rất quan trọng trong hoạt động và thành công chung của APEC.
Và sau 11 năm, việc Việt Nam lần thứ hai là chủ nhà của Hội nghị cấp cao APEC 2017 một lần nữa khẳng định vị thế của chúng ta trong ngôi nhà chung của khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Đây cũng được coi là trọng điểm ngoại giao của Việt Nam trong năm 2015.
Việt Nam vinh dự là nền kinh tế chủ nhà năm APEC hai nghìn hai mươi.
Với thế và lực sau 30 năm đổi mới, đây là lúc Việt Nam có thể đóng góp thiết thực hơn nữa cho APEC, mang lại những lợi ích thực chất cho doanh nghiệp và người dân trong khu vực.
Việc tăng cường quan hệ hợp tác kinh tế và xây dựng nhiều hiệp định thương mại tự do với hầu hết các nền kinh tế thành viên là minh chứng sinh động cho cam kết của.
Việt Nam đối với APEC cũng như khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Thưa đại sứ, việc Việt Nam gia nhập APEC là một chủ trương chiến lược của Đảng và nhà nước ta.
Vậy bà có thể khái quát những điều mà Việt Nam thu nhận được kể từ khi trở thành thành viên chính thức của diễn đàn quan trọng này?
Với một diễn đàn như vậy thì việc chúng ta tham gia trong gần 20 năm qua đem lại những lợi ích có thể khẳng định là to lớn và rất thiết thực và rất cụ thể.
APEC đến nay như vậy là một trong những cái nhân tố đã đem lại cho chúng ta những cái hợp tác của APEC và cái quan hệ của ta với các thành viên.
Đã đem lại cho chúng ta những lợi ích rất là thiết thực và lớn về mặt kinh tế và cho công cuộc đổi mới của chúng ta.
Thì nếu chúng ta nhìn về mặt kinh tế thương mại thuần túy thôi, chúng ta thấy con số rất là rõ.
Thì đây là một thị trường hàng đầu của thế giới và rất nhiều các nước là đang thâm nhập vào thị trường này.
Và đối với chúng ta thì chiếm 75% thương mại.
Các cái thành viên của APEC lại là những nền kinh tế.
Trung tâm kinh tế của thế giới và cả công nghệ và cả quản lý của thế giới, cho nên chúng ta cũng học hỏi được rất là nhiều.
Và tiếp thu được rất nhiều cái công nghệ và trình độ quản lý.
Trong 25 đối tác chiến lược và toàn diện của chúng ta thì 13 đối tác là ở trong APEC rất là quan trọng.
Là những nền kinh tế hàng đầu, là những trung tâm, là những nước hàng đầu trên thế giới ở ngay trong Liên Hợp Quốc.
Rồi các tổ chức đa phương.
Thế và trong các thành viên FTA thì chúng ta.
Hiện nay trong thành viên APEC là có 20 thành viên, 21 kể cả Việt Nam.
Thì 20 thành viên khác thì trong đó là 18 thành viên là thành viên có cái thỏa thuận về FTA với chúng ta hoặc đang đàm phán.
Cho nên thấy đây là một cái quy mô rất là lớn về mặt tầm chiến lược và triển khai chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Tạo cái lợi ích đan xen rất là tốt cho chúng ta, rất là dài hạn.
Thế và chính cái đó, cái quan hệ song phương đó, cái quan hệ hợp tác đa phương trong APEC.
Nó đã tạo điều kiện cho chúng ta củng cố một cái môi trường hòa bình và ổn định rất là tốt cho Việt Nam.
Có lẽ là hơn bao giờ hết Việt Nam rất là thuận lợi.
Cuộc sống của người dân chúng ta có ngày hôm nay thì có rất là nhiều cái lựa chọn hơn.
Thì cũng chính là nhờ hợp tác APEC cho nên các đối tác APEC và tham gia đầu tư làm ăn kinh doanh tại Việt Nam rất là nhiều.
Thưa đại sứ, Việt Nam đã tổ chức thành công hội nghị cấp cao APEC 2015.
Vậy đâu là bài học lớn cho lần tổ chức thứ hai này?
Bài học lớn nhất mà chúng tôi thấy đó là khẳng định lại một lần nữa.
Cái tính đúng đắn của chúng ta chủ trương đường lối đối ngoại độc lập tự chủ.
Đa phương hóa, đa dạng hóa, nó luôn luôn là một cái nền tảng cho chúng ta xác định mọi chủ trương, mọi hành động và trong mọi xử lý mọi vấn đề.
Cái thứ hai nữa là đối với chúng ta là năm 2006 chúng ta rất là thành công.
Chính là bài học rất là lớn của chúng ta là nắm bắt quan tâm chung của cả khu vực, của các thành viên.
Chúng ta nắm bắt được xu thế của hợp tác quốc tế.
Và chúng ta cũng đã rất là linh hoạt, phát huy rất tốt cái chính sách đối ngoại Việt Nam.
Bài học lớn mà Bác Hồ đã nói đó là dĩ bất biến ứng vạn biến.
Đó là xử lý các mối quan hệ trong APEC phải thật khéo léo, phải thật linh hoạt.
Khéo là giữa lợi ích giữa nước ta với cái chung, giữa lợi ích của khu vực APEC với cả trên toàn cầu.
Giữa kinh tế và với các vấn đề chính trị an ninh và giữa các vấn đề kinh tế thương mại truyền thống với các vấn đề kinh tế thương mại thế mới.
Đấy là những bài học sẽ đặt ra đối với chúng ta và ta phải phát huy tiếp.
Thưa bà, tầm quan trọng của APEC 2017 đối với Việt Nam nói riêng và khu vực châu Á Thái Bình Dương nói chung trong tình hình địa chính trị hiện nay?
Tình hình sẽ tiếp tục diễn biến nhanh và rất phức tạp.
Mà có thể nói cái mặt thuận thì ít hơn, mặt khó thì rất nhiều.
Khó từ chính trị, an ninh, kinh tế và các mối quan hệ ở giữa các quốc gia với nhau và trong từng quốc gia.
Thành công của APEC năm 17 sẽ đóng góp rất quan trọng cho cái việc thúc đẩy cái tăng trưởng kinh tế.
Cái đồng thuận trong APEC về chính sách.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế là rất quan trọng.
Cái thứ hai nữa là cái hợp tác của APEC hiện nay nó còn, nếu thành công của 2017 nó có một tầm quan trọng.
Nó sẽ thúc đẩy cái xu hướng hợp tác và liên kết.
Cái thứ ba nữa là APEC sang năm là nếu mà thành công thì rất là quan trọng đối với chúng ta.
Đó là triển khai cái chính sách đối ngoại và hội nhập sâu rộng, đa phương hóa.
Và đặc biệt là cái chủ trương về hội nhập sâu rộng hơn và trong đó là nâng tầm đa phương.
Mà APEC là một diễn đàn rất quan trọng để chúng ta tham gia.
Và năm 17 cũng là cái năm mà chúng ta sẽ phải tranh thủ hợp tác quốc tế.
Và rất quan trọng để Việt Nam tranh thủ thêm nguồn lực rộng rãi của trên thế giới và đặc biệt khu vực này.
Cho cái việc hoàn tất các cái mục tiêu về phát triển kinh tế xã hội đến 2020.
Như vừa rồi Đại sứ Nguyễn Nguyệt Nga có chia sẻ thì việc đăng cai tổ chức APEC 2017 có một vai trò rất quan trọng.
Và được là một trong những ưu tiên của đối ngoại Việt Nam.
Vậy thì đại sứ có thể chia sẻ những công tác chuẩn bị cho năm APEC 2017 của nước ta.
Với một cái khối lượng là chúng ta trong cả một năm chúng ta sẽ tổ chức khoảng gần 200 hoạt động.
Trong đó có 8 hội nghị bộ trưởng, một tuần lễ cấp cao.
Và trong cả một năm như vậy thì khối lượng khách, đại biểu, doanh nghiệp đến các nhà báo là phải hàng chục nghìn người.
Và tổ chức trên cả nước khoảng 10 tỉnh thành phố của chúng ta.
Thì muốn làm tốt và trong tình hình mà bối cảnh như hiện nay thì nó đòi hỏi chúng ta phải nỗ lực rất là cao.
Nhất là chúng ta phải nỗ lực để khi mà hợp tác APEC.
Nó cũng đang đi vào hợp tác chiều sâu hơn.
Chúng ta phải đóng góp tốt hơn và nó thiết thực hơn.
Thế thì công tác chuẩn bị của chúng ta phải nói thực chất là đã được chuẩn bị trong gần 3 năm.
Và trong 2 năm qua là năm mà đẩy mạnh và đi vào cái chuẩn bị khẩn trương nhất.
Thế và đến nay có thể nói chúng ta đã sẵn sàng cho công tác chuẩn bị trên cả mọi mặt.
Về nội dung, về lễ tân hậu cần vật chất.
Thế thì cái quá trình sang năm của chúng ta sẽ bước vào giai đoạn 2.
Tức là chúng ta sẽ chuẩn bị cho đặc biệt là tuần lễ cấp cao.
Đồng thời là tổ chức các hoạt động.
Thế đến nay là như vậy công tác tổ chức của chúng ta là chúng ta đã tranh thủ được hợp tác.
Ủng hộ của các nước và đã xong.
Chúng ta đã làm xong, đã hoàn tất và tranh thủ được ủng hộ về chủ đề của năm.
Các ưu tiên của năm, chương trình hoạt động của năm.
Rồi các trang web, rồi truyền thông, rồi cơ sở vật chất đã cơ bản là đang được tiến đi vào giai đoạn hoàn tất.
Thế thì cái việc mà sắp tới của chúng ta sẽ là phải làm thật tốt các hoạt động cho nó thành công.
Việt Nam có đủ khả năng tổ chức thành công năm APEC hai nghìn hai mươi.
Đây không phải là nhiệm vụ dễ dàng mà là một trách nhiệm nặng nề.
Tuy nhiên, Việt Nam có cơ sở vật chất và nguồn nhân lực ấn tượng.
Vì vậy, chúng tôi có thể thấy trước được thành công của năm APEC 2020.
Tôi được biết là Việt Nam đã làm công tác chuẩn bị này từ mấy năm qua.
Tôi nghĩ rằng Việt Nam đã hoàn toàn sẵn sàng cho hơn
Hội nghị, cuộc họp lớn nhỏ sẽ diễn ra.
Trong năm APEC hai nghìn.
Hiện nay đang có xu hướng chống lại toàn cầu hóa.
Và nhiều người đặt ra nghi ngại liệu rằng thương mại tự do có thực sự đem lại lợi ích cho các nền kinh tế hay không.
Yêu cầu đặt ra của bối cảnh này là gì?
Chúng ta cần phải trả lời những câu hỏi này.
Và đây chính xác là những gì chúng ta sẽ thảo luận trong năm APEC 2020.
Theo tôi, các hướng ưu tiên mà Việt Nam đề xuất đều rất sát thực tế.
Tôi tin tưởng Việt Nam sẽ làm tốt vai trò chủ nhà.
Vậy Việt Nam kỳ vọng gì vào APEC 2017, thưa đại sứ?
Kỳ vọng đầu tiên đó là chúng ta phải đóng góp một cách rất thiết thực để nâng tầm và mở rộng các hợp tác của APEC.
Chúng ta rất kỳ vọng, đó là kỳ vọng đối với nước ta.
Đó là triển khai được cái tích cực và đem lại những kết quả về vấn đề hội nhập quốc tế và cái công cuộc đổi mới.
Và trong cái việc nâng tầm của đa phương.
Cái nữa mà chúng tôi rất là kỳ vọng đó là làm thế nào để mà qua cái năm APEC 17 với một loạt hoạt động.
Như vậy trên khắp cả nước nó sẽ tạo ra một động lực mới cho cái phát triển của các vùng miền.
Cho cái kết nối của các doanh nghiệp và cho cơ hội của người dân có cái giao lưu, có cọ sát về hội nhập.
Hình thành một cái văn hóa hội nhập của đất nước ta trong giai đoạn mới.
Là nước chủ nhà năm APEC 2017 cũng là cơ hội để Việt Nam đóng góp tích cực vào tiến trình APEC.
Và góp phần đưa châu Á Thái Bình Dương ngày càng phát triển thịnh vượng.
Vậy bà có thể cho biết là Việt Nam sẽ có những sáng kiến gì để đóng góp cho APEC?
Sáng kiến là một vấn đề.
Rất lớn trong công tác chuẩn bị hiện nay của Việt Nam và các cơ quan bộ ngành của chúng ta đã trăn trở thảo luận rất nhiều.
Và đến nay là đang trao đổi với các thành viên APEC cũng như ban thư ký của APEC và một số tổ chức quốc tế để tranh thủ sự ủng hộ.
Thì cái sáng kiến đầu tiên mà chúng ta phải làm đó là chúng ta phải với những kỳ vọng lớn như vậy.
Thì chúng ta phải tìm cho bằng được những đề xuất mang tính dấu ấn Việt Nam.
Và nó thúc đẩy cái đầu tiên phải thúc đẩy được tăng trưởng của khu vực.
Cho nên chúng tôi sẽ tập trung và bám sát vào chủ đề của năm.
Và bốn cái ưu tiên lớn của năm đó là thúc đẩy tăng trưởng, làm sâu rộng liên kết.
Rồi thì tăng cường hỗ trợ cho các doanh nghiệp vừa nhỏ và siêu nhỏ.
Rồi thúc đẩy và tăng cường an ninh lương thực và nông nghiệp bền vững.
Thì bám quanh các cái ưu tiên đó, chúng ta sẽ thúc đẩy các sáng kiến cụ thể về các lĩnh vực.
Về tăng trưởng, về hợp tác và liên kết của APEC.
Và chúng ta cũng từ nay đến hội nghị cấp cao cũng còn một khoảng thời gian.
Cho nên là cái quá trình trao đổi vẫn còn đang tiếp tục khá là sâu rộng.
Và các hội nghị thì sẽ được bàn kỹ thêm.
Cái thứ hai là chủ nhà thì chúng ta sẽ phải có dấu ấn trong cả các khâu tổ chức.
Trong mọi khâu tổ chức, từ vấn đề lễ tân, an ninh, tuyên truyền báo chí.
Cho nên là chúng ta cũng phải tìm ra những dấu ấn với những đề xuất về vấn đề từ trang phục này.
Chương trình văn hóa biểu diễn này, chương trình kết nối.
Và ngay giữa kết nối các giới truyền thông với nhau, cơ quan truyền thông.
Cũng là một vấn đề chúng ta sẽ phải bàn.
Thế và đó sẽ là những cái dấu ấn về khâu tổ chức của chúng ta.
Và sẽ góp phần tạo nên những cái thành công chung.
Nhân khi mà đại sứ đang nhắc tới khâu tổ chức.
Thì đại sứ đánh giá như thế nào về vai trò của truyền thông báo chí?
Truyền thông báo chí thì có lẽ là cái câu mà rất nhiều người đã nói trong mấy năm gần đây.
Là rất là đúng, đó là cái quyền lực thứ tư.
Chúng tôi rất cần các cơ quan truyền thông đồng hành với chúng tôi.
Để thúc đẩy cái tư tưởng liên kết và hợp tác của APEC.
Trong cái tình hình rất phức tạp hiện nay, rất nhiều cái băn khoăn.
Và cái thứ hai, chúng tôi rất cần cơ quan truyền thông là cùng với chúng tôi là đề cao vai trò APEC.
Vì APEC rất quan trọng cho cái hợp tác khu vực và cái cấu trúc khu vực hòa bình ổn định hiện nay.
Cái thứ ba là quảng cáo, quảng bá về Việt Nam.
Rất cần phải quảng bá được cho Việt Nam một cái hình ảnh mới rất đẹp, rất năng động.
Và rất có trách nhiệm và hội nhập sâu rộng.
Thúc đẩy và nâng cao cái nhận thức của người dân, doanh nghiệp và địa phương.
Tham gia nhiều hơn vào hội nhập và hoạt động của APEC.
Xin cảm ơn những chia sẻ của đại sứ.
Và một lần nữa thì cũng cảm ơn đại sứ Nguyệt Nga đã dành thời gian cho chương trình.
Xin cảm ơn.
Thì chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng rằng Việt Nam đã sẵn sàng cho APEC hai nghìn hai mươi.
Và đến đây thì chương trình Tâm điểm của Truyền hình Nhân dân cũng xin kết thúc.
Kính chào tạm biệt.